Kết thúc năm 2017, nhiều ngành hàng nông sản bứt phá ngoạn mục về tốc độ tăng trưởng và giá trị xuất khẩu.
Tuy nhiên, riêng lúa gạo vốn là ngành hàng chủ lực, đồng thời từng giữ vị thế số 1 về xuất khẩu.
Thì nay đã nhường chỗ cho các ngành hàng khác, trong đó rau quả đã bỏ xa lúa gạo và trở thành ngành hàng triển vọng nhất của nông nghiệp hiện nay.
Song có hai nút thắt đối với ngành hàng này, đó là mở rộng vùng nguyên liệu tập trung và khả năng chế biến sâu.
Mộc Châu vốn có điều kiện thổ nhưỡng phù hợp với nhiều loại cây trồng, nhưng nhiều hộ nông dân ở đây vốn chủ yếu trồng rau màu ngắn ngày.